Canh, du cư của người đồng bào dân tộc thiểu số vùng cao biên giới. Mộc Châu thì cũng xác định trong thời gian tới thì phát triển du lịch sẽ là ngành kinh tế mũi nhọn. Thế và trong đó thì cái hoạt động nông nghiệp ạ, các cái sản phẩm nông nghiệp ấy sẽ là tương hỗ cho du lịch rất là lớn. Việc mà chúng tôi tổ chức hội trà là chúng tôi cũng mong muốn tạo được cái sản phẩm mới để nhằm thu hút được đông đảo, quảng bá được cây chè, sản phẩm chè của Mộc Châu tới du khách trong và ngoài nước.
Và đồng thời thì cũng là để trong cái hoạt động này thì cũng thu hút được khách du lịch đến Mộc Châu, được trải nghiệm, được khám phá, được thăm những cái cảnh đẹp của quê hương Mộc Châu.
Để phát huy tiềm năng, thế mạnh và đáp ứng yêu cầu hội nhập kinh tế, những năm gần đây, các công ty doanh nghiệp hợp tác xã sản xuất kinh doanh chè trên cao nguyên Mộc Châu đã ứng dụng công nghệ tiên tiến, hiện đại từ khâu trồng đến chăm sóc chế biến theo tiêu chuẩn VietGAP, đảm bảo nguyên liệu sản xuất đạt tiêu chuẩn an toàn thực phẩm.
Nhờ chú trọng nâng cao chất lượng sản phẩm nên các sản phẩm chè Mộc Châu ngày càng có uy tín và đa dạng về mẫu mã, chủng loại.
Chất lượng đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng trong nước và xuất khẩu. Chè Mộc Châu rất có truyền thống. Cái chè như cái cà phê nó cần cái biến độ ngày đêm, ngày nắng nhiều, đêm lạnh nhiều. Tức là.
Chúng ta thuận lợi ngày nắng, đêm lạnh là cái biến đổi là rất thuận lợi cho cây chè phát triển, tạo ra chất lượng tốt. Vùng chè Mộc Châu ấy là một trong những vùng chè mà ngành chè đánh giá là vùng chè thần thánh, bởi vì là chúng ta có một cái quy hoạch rất là tốt, cũng như là vị trí về điều kiện địa lý, thời tiết, khí hậu.
Chúng ta có sương này, rồi nắng rất đẹp này, và cái quy hoạch rất là tập trung, cộng với lại chúng ta có những cái doanh nghiệp sản xuất trên địa bàn đã làm rất tốt trong vòng 30 năm qua.
Chúng ta sẽ phải phát triển nông nghiệp bền vững, làm sao để người nông dân canh tác đúng, phun thuốc trà đúng, cũng như là bán các sản phẩm đúng cho người doanh nghiệp.
Và trên đồi chè thì luôn luôn phải làm sạch sẽ, cải tạo lại giống, cải tạo lại cách canh tác.
Cũng như là chọn lựa được đúng cái thời điểm mà chúng ta phun thuốc.
Với những kết quả đã đạt được trong sản xuất chế biến, Cục Sở hữu trí tuệ đã cấp giấy chứng nhận đăng ký chỉ dẫn địa lý sản phẩm chè San Tuyết và nhãn hiệu chè Ô Long Mộc Châu.
Điều này có ý nghĩa hết sức quan trọng đối với phát triển cây chè của huyện Mộc Châu nói riêng và tỉnh Sơn La nói chung.
Giúp bảo hộ nguồn gốc xuất xứ Mộc Châu cho sản phẩm chè để khách hàng trong và ngoài nước biết đến, tin dùng.
Cây chè trên cao nguyên Mộc Châu giờ đây không chỉ giúp người dân phát triển kinh tế, vươn lên làm giàu mà còn hỗ trợ cho phát triển du lịch.
Những đồi chè xanh mướt trải dài là thành quả do chính bàn tay lao động của những người trồng chè tạo dựng nên.
Đã trở thành niềm say mê bất tận, thu hút sự khám phá thưởng ngoạn của du khách khi đến Mộc Châu.
Tôi đến thăm cái đồi chè này, nó cho tôi một cái hình tượng một vùng vùng yên bình của một vùng quê mà phải nói rằng là nó rất đẹp, nó rất đẹp.
Và có thể đây cũng là cái tạo tiền đề cho cái dân địa phương có một cái nền kinh tế dần sẽ phát triển ở vùng núi cao này.
Mộc Châu có cộng đồng mạnh mẽ, lịch sử sản xuất chè lâu đời.
Tôi yêu người dân ở đây, cảnh quan đẹp, thị trấn đẹp và tôi cảm thấy rất nhiều năng lượng khi ở đây.
Trà Mộc Châu rất ngon, rất khác những loại trà khác.
Có thể nói là trà ngon nhất tôi từng uống. Tôi thực sự thích nó.
Trong thời gian tới thì bản thân chúng tôi cũng phải xác định là sẽ phải.
Giúp cho người nông dân của Mộc Châu cũng phải tham gia làm du lịch, cũng phải biết làm du lịch.
Và sẽ có chương trình tập huấn về du lịch.
Và chúng tôi xác định trong cái thời gian tới phải hướng đến mục tiêu là mỗi một người dân của Mộc Châu.
Sẽ là một đại sứ du lịch để có thể giới thiệu với bạn bè và du khách về những cái cảnh đẹp của Mộc Châu.
Cũng như là các cái sản phẩm du lịch của Mộc Châu.
Trong quá trình xây dựng Mộc Châu trở thành khu du lịch quốc gia.
Những thế mạnh về điều kiện tự nhiên và các sản phẩm độc đáo, riêng biệt như chè.
Chính là tiền đề quan trọng và vững chắc.
Nắm bắt được cơ hội và có sự quy hoạch hợp lý, du lịch Mộc Châu sẽ ngày càng phát triển hơn nữa.
Tạo một điểm nhấn hấp dẫn cho du khách trong và ngoài nước khi đến với Tây Bắc.
Xuyên suốt quá trình lịch sử đã chứng minh giá trị của cây chè với người dân nơi đây.
Ngày nay, để sản phẩm chè có chất lượng tốt hơn, mang lại giá trị kinh tế cao hơn nữa.
Lại cần sự chung tay của các cấp, các ngành và toàn thể đồng bào các dân tộc huyện Mộc Châu nói riêng.
Và tỉnh Sơn La nói chung.